Set lẩu còn kèm túi nước sốt Hàn để người dùng tiện nấu ăn kèm.
Để trả lời cho câu hỏi vì sao các set lẩu này lại có giá rẻ như vậy.
Chúng tôi đã liên lạc với một số đầu mối bán sỉ.
Người bán đưa cho chúng tôi một set lẩu được mix sẵn và cấp đông.
Và sự thật về chất lượng của loại nguyên liệu này bắt đầu được hé lộ.
Viên lẩu của Naku này, tôm định hình này, đấy, không thế thôi, bánh gạo thôi. Ừ.
Nó là nhân tôm thật không?
Tôm này tôm định hình ạ, nghĩa là nó cũng là giống những cái dạng viên này này.
Nghĩa là nó pha hương tôm. Nó chỉ có hương tôm thôi. Nó cho thêm hương tôm vào thôi, như kiểu các loại siro hoa quả ấy.
Người bán cho biết đây là hàng của Việt Nam sản xuất.
Người này nhập nguyên liệu về và tự đóng gói thành các set sẵn.
Bán như vậy thì đông khách hơn.
Là chia lẻ từng nguyên liệu.
Bán tách ra từng gói 5 lạng một cân.
Nhưng mà khách nhiều người người ta không thích mấy.
Đến lúc mix như này thì nó lại chảy.
À, tức là nhà em tự làm luôn á hả? Vâng.
Tức là hàng này không phải của nhà em sản xuất.
Nhưng mà nhà em tự mix mua các cái mã trong này để mix vào thành cái gói này.
Chứ mà cái như các cái viên này thì của công ty Nakushira.
Ý là công ty của nước nào?
Của Việt Nam ạ.
Của Việt Nam.
Và đây là kết quả chúng tôi nhận được.
Khi tìm kiếm thông tin về công ty sản xuất nguồn hàng.
mà người bán trên quảng cáo.
Trong vai một người có nhu cầu mở cửa hàng bán lẩu.
Chúng tôi tiếp cận được một đầu mối chuyên sỉ các loại nhân lẩu trên toàn quốc.
Ghi nhận tại cơ sở kinh doanh.
Rất nhiều thùng hàng đang được đóng gói để chuyển đi cho các khách lấy sỉ.
Chủ buôn cho biết, lẩu tteokbokki được bán quanh năm.
Nhưng khi thời tiết chuyển lạnh thì lượng hàng tiêu thụ tăng đột biến.
Khách lấy sỉ chủ yếu là các đầu mối nhỏ lẻ cho đến.
Nhà hàng quán ăn ở Hà Nội.
Chuyển đi các tỉnh lân cận cũng có.
Người mua có thể mua loại đã mix sẵn.
Hoặc mua từng loại viên hải sản về tự đóng thành set.
Tuy nhiên, người này cũng thừa nhận.
Về chất lượng thực sự của những set lẩu.
Sẽ tương ứng với giá tiền bỏ ra.
Cũng giống như chủ buôn ở cửa hàng trước.
Chủ buôn này cũng khẳng định.
Về nguyên liệu thực sự của các loại hải sản trong set lẩu.
Chỉ được làm từ bột và các loại hương liệu phụ gia thực phẩm.
Người này còn hướng dẫn chúng tôi cách chọn các nguyên liệu.
Cho một set lẩu tóc để có lợi nhuận cao nhất.
nó là bột tôm viên cá viên mò viên
Có nhân không chị?
Cái này nó là như trứng cá.
Trứng cá thật luôn á?
Không, nó kiểu dạng làm bột bột ý, nó giả.
cái này là răng mực đấy
Đấy, nó gọi là cho hương liệu vào ấy.
Này là hàng của, tức là công nghệ Hàn Quốc.
Còn đâu hàng của mình. Mình.
Cái này thì để.
bạn cấp đông thoải mái

Rồi, bạn cấp đồng.

đừng có bán mắc quá thì nó không tiền
nói chung là hàng nào cũng dễ
bao giờ chép sẵn nó cũng phải chọn cốt rẻ

Có giá rẻ.
Chỉ vài chục nghìn.
Lại không mất công sơ chế.
Mua về chỉ việc bỏ vào nồi nấu.
là có thể thưởng thức ngay.
Thế nên dễ hiểu khi đây là món ăn.
Được nhiều người trẻ ưa thích.
Nhưng đằng sau.
Những nồi lẩu với các loại nhân hấp dẫn đó.
Là các loại bột gì?
Hương liệu ra sao.
Được sản xuất thế nào?
Thì người tiêu dùng lại không biết được.
Nhất là khi chính người bán.
Cũng chẳng quan tâm.
Cấp đông lại là một cái việc.
Xong rồi rã đông xong lại có sử dụng hay không?
Đấy là câu chuyện khác.
Và trong câu chuyện Rạng Đông.
Thì lại là câu chuyện có nhiễm khuẩn.
Hay không nhiễm khuẩn.
Hay là ký sinh vật hay cái gì đấy.
Từ ở bên ngoài.
Và sẽ không ai có thể quản lý được.
Ngay cả là những cái sản phẩm.
Mà có tem có mác này nữa.
Thì thậm chí là đi kiểm tra nó còn có vấn đề.
Huống chi là những sản phẩm.
Không có tem, không có mác và không có thành phần.
Mà được gia công.
Được bào chế và chạy theo lợi nhuận.
Và người ta có thể sẵn sàng người ta pha hóa chất vào đấy.
Người ta dùng những thực phẩm.
Hôi thối người ta xử lý.
Cái mùi ôi thối để người ta làm nên cái.
Những cái gói.
Nhưng thực phẩm ăn liền như vậy.
Cho nên rất là nguy hiểm.
Nếu có tác dụng ngay thì nó gây tiêu chảy.
Hoặc nó gây rối loạn tiêu hóa.
Cùng lắm thì nó gây ra đau đầu.
Nó gây tăng huyết áp.
Nó gây ngộ độc thực phẩm.
Nhưng cái tác dụng lâu dài nó.
Thì không biết nào mà làm.
Có thể là 5 năm, 10 năm sau là.
Nó sẽ thay đổi cả cái vấn đề.
Biến đổi cấu trúc trong tế bào.
Trong cơ thể.
Và thậm chí nó còn thay đổi cả cái vấn đề.
Về nòi giống sau này nữa.
Theo một chủ quán lẩu.
Để có một set lẩu đảm bảo dinh dưỡng.
Thì các nguyên liệu đều phải là đồ tươi sống.
Trừ hết các chi phí.
Giá cho một set lẩu bình dân.
Cũng không thể tính bằng vài chục.
Mình ra chợ mình mua.
Tự mình nấu ở nhà mình mua.
Đầy đủ một set lẩu ở nhà.
Mà đồ tươi thì bao giờ giá.
Nó cũng dao động từ 250 đến 300 nghìn một set lẩu.
Còn theo như mình nghĩ là.
Với cái mức giá.
Mà mấy chục nghìn mà mua được một set lẩu.
Mà bảo là ăn đồ tôm.
Chứ không bao giờ.
Cái giá đấy.
Thế đâm ra là mình nghĩ là.
Khách hàng nên là chú trọng về cái sức khỏe của mình.
Tiền nào của nấy thôi.
Đồ ăn giá rẻ.
Đi đôi với sức khỏe của chúng ta.
Có được đảm bảo an toàn hay không.
Là điều mà mỗi người tiêu dùng.
Cần đặt ra trước khi lựa chọn.
Hãy cẩn trọng với loại thực phẩm.
Không chứng minh được nguồn gốc xuất xứ.
Không có hạn sử dụng và thành phần.
Bởi rất có thể.
Đó là mầm mống của rất nhiều loại bệnh.
Mà chúng ta không lường trước được.